Dự án trung cư, nhà ở xã hội, khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Do công ty cổ phần địa ốc xanh Sài Gòn Thuận Phước làm chủ đầu tư.
Dự án này được xây dựng với mục đích đáp ứng nhu cầu về nhà ở cho cán bộ, công nhân viên chức.
Các đối tượng chính sách xã hội có thu nhập thấp trên địa bàn.
Thế nhưng, ngay sau khi hoàn tất thủ tục mua nhà và vào ở, họ đã phải chịu cảnh dở khóc dở cười.
Khi mà nhà mới xây đã xuống cấp nghiêm trọng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Vợ chồng chị Mai Thu Thảo mua được căn hộ rộng 33 m hai với số tiền 240 triệu đồng.
Tại dự án trung cư nhà ở xã hội khu công nghiệp Hòa Khánh.
Do công ty cổ phần địa ốc xanh Sài Gòn Thuận Phước làm chủ đầu tư.
Tuy nhiên mới dọn vào từ quý 3 năm nay thì đã lâm vào cảnh khốn khổ vì trần nứt nẻ.
Nước thấm rột nghiêm trọng khắp nhà, ngày đêm phải liên tục dùng xô chậu để hứng nước.
Mưa lớn là vợ chồng chị lại phải khăn gói đến nhà bố mẹ xin ở tạm.
Mặc dù nhiều lần anh chị đã đề nghị chủ đầu tư khắc phục và có sửa chữa.
Nhưng càng sửa càng thấm rột.
Khi mà nhận nhà vô ở đây 3-4 tháng cảm thấy rất là thất vọng và lúc nào mình cũng có suy nghĩ là bây giờ mình làm răng để mình có cái nhà.
Đã có cái nhà rồi mà cái nhà như vậy thì bây giờ mình không muốn ở nữa.
Muốn bán đi, muốn về quê sống hoặc là đi đâu đó chứ còn ở đây ở không nổi nữa, không quá mệt mỏi.
Hàng trăm hộ dân khác sống tại hai tòa E1 và E2 cũng rất bức xúc bởi vì nước thấm rột khiến hệ thống điện ngầm liên tục bị cháy nổ khét lẹt.
Tiêm ẩn nhiều nguy hiểm.
Nhất là với nhà có trẻ nhỏ.
Cho con ăn là tôi thấy điện ở trong toilet là tôi không bật.
mỗi hộ điện ra là nước ở trong hộ điện chảy rầm rầm ra luôn nè
Liên quan tình trạng thấm rột, hư hỏng hệ thống điện tại hai tòa E1 và E2, Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng đã có báo cáo nhanh bằng văn bản.
Trong đó, chủ đầu tư đang tập trung thi công công tác chống thấm và lợp mái tôn, sửa hư hỏng thiết bị điện tại hai tòa E1 và E2, cam kết hoàn thành trong tháng 11 này.
Tuy nhiên, kết quả sau khắc phục sửa chữa như thế nào đang là điều các hộ dân ở đây rất băn khoăn lo lắng.